Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Mở đầu là những thông tin mới nhất về cơn bão số 3. Trong 3 giờ vừa qua, bão số 3 di chuyển theo hướng Tây, tốc độ 17 km một giờ. Ở Bạch Long Vĩ tiếp tục có gió.
Tô, Cửa Ông Quảng Ninh có gió mạnh cấp 10, ở các nơi khác ven biển Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có gió giật mạnh cấp 8.
Hồi 8 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 3 ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 107,6 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Hải Phòng Ninh Bình khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 13.
Dự báo đến 14 h ngày 19 tháng 8, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Tiếp tục ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đến 14 h ngày 19 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng ven biển các tỉnh Hải Phòng, Ninh Bình.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 13.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Có gió mạnh cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ở các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 13, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực Hà Nội có gió giật cấp 6, cấp 8 và mưa với lượng từ 100 đến 200 mm.
Vùng ven biển từ Nam Định đến Nam Quảng Ninh có nước dâng do bão.
Kết hợp thủy triều cao từ 3 đến 3,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 3, sáng nay đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đoàn công tác Trung ương.
Đã kiểm tra công tác chỉ đạo phòng chống cơn bão số 3 tại thị xã Quảng Yên.
Một trong những địa bàn sung yếu, dự báo sẽ chịu nhiều ảnh hưởng khi bão số 3 đổ bộ vào Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã kiểm tra tuyến đê Hà Nam, thị xã Quảng Yên.
Đồng thời đánh giá cao công tác chủ động, tích cực phòng chống bão của chính quyền.
Và các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh nói chung, của thị xã Quảng Yên nói riêng.
Đồng chí yêu cầu tỉnh Quảng Ninh cần quán triệt phương châm tích cực, chủ động.
Tập trung lực lượng phòng chống bão với tinh thần bốn tại chỗ, bình tĩnh, tự tin, không chủ quan.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn tính mạng nhân dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão gây ra trước, trong và sau cơn bão.
Cùng với việc di dân, tại những vùng sung yếu, lực lượng công an quân đội phối hợp với các địa phương.
Gia cố các vùng sung yếu, bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời đảm bảo thông tin thông suốt từ tỉnh đến cơ sở.
Theo thông tin mới nhất, lúc 9 giờ sáng nay tại Quảng Ninh, mưa lớn và gió đã bắt đầu mạnh lên.
Lúc này tại hai đầu cầu Bãi Cháy, cảnh sát giao thông cùng thanh tra giao thông đã lập chốt cấm xe máy qua cầu Bãi Cháy.
Trong khi đó tại Thái Bình cũng trong ngày hôm nay, Trung tướng Phạm Quang Cử.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã kiểm tra.
Và chỉ đạo công tác phòng chống cơn bão số 3 tại Công an tỉnh Thái Bình.
Chủ động phòng chống cơn bão số 3, từ 15 h chiều qua ngày 18 tháng 8.
Các đơn vị, công an huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Thái Bình đã ứng trực 100% quân số.
Triển khai hệ thống thông tin liên lạc thông suốt, ra soát, kiểm tra hoạt động của các trang thiết bị.
Phương tiện, bổ sung lương thực, cơ số thuốc đảm bảo đáp ứng yêu cầu công tác khi bão đổ bộ.
Trung tướng Phạm Quang Cử yêu cầu Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với các ngành sơ tán dân.
Ở các vùng nguy hiểm, thực hiện phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có lệnh.
Tích cực bảo vệ doanh trại cơ quan, đặc biệt là trại tạm giam, tạm giữ.
Duy trì an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau bão.
Bố trí lực lượng mạnh tại các vị trí sung yếu.
Sau bão, chủ động giúp nhân dân khắc phục hậu quả, đảm bảo thông tin liên lạc thông suốt.
Báo cáo bộ tăng cường lực lượng khi cần thiết.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tại Lạng Sơn, trong khi tiến hành kiểm tra tại một khách sạn ở khu vực biên giới.
Thuộc thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, công an huyện Văn Lãng đã phát hiện và thu giữ hai bánh heroin.
Số ma túy trên là của hai đối tượng nữ là Đoàn Thị Thúy, chú tại huyện Văn Lãng và Trần Thị Hồng.
Trú tại huyện Cao Lộc. Tang vật thu giữ gồm hai bánh chất bột màu trắng, qua giám định là heroin.
Có tổng trọng lượng 672 gram. Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ hai bánh heroin trên là của Thúy đưa cho Hồng cất giữ.
Khi cả hai đối tượng đang chờ để bán cho khách hàng thì bị bắt giữ.
Thông tin về vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng đang được dư luận quan tâm xảy ra tại tỉnh Yên Bái.
Khiến Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái Phạm Duy Cường và Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Kiêm trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Yên Bái Ngô Ngọc Tuấn tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã chính thức khởi tố vụ án.
Thủ phạm dùng súng bắn vào hai lãnh đạo tỉnh Yên Bái là Đỗ Cường Minh, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Yên Bái.
Ngay sau khi bắn hai lãnh đạo của tỉnh Yên Bái, Minh dùng súng tự sát ngay tại phòng ông Tuấn.
Các nạn nhân và cả thủ phạm đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Với sự trợ giúp của hai kíp bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Việt Đức Hà Nội tăng cường.
Nhưng do vết thương quá nặng, cả nạn nhân và đối tượng gây án đã tử vong.
Trước đó, trong buổi họp báo chiều ngày hôm qua 18 tháng 8, Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu cho biết.
Đỗ Cường Minh sử dụng súng được trang bị theo quy định.
Theo Thiếu tướng Trần Chiêu, quá trình khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan chức năng xác định hung thủ gây án nổ 8 phát súng.
Thưa quý vị và các bạn, nắm bắt được nhu cầu tìm việc làm, đặc biệt là nhu cầu xuất khẩu lao động.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân, các đối tượng lừa đảo đã sử dụng nhiều chiêu bài.
Lừa những người nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ một đối tượng về hành vi này.
Nghe theo lời dụ dỗ của một đối tượng có tên là Nguyễn Xuân Hiệp, chú huyện Cẩm Giang, Hải Dương.
Bà Nguyễn Thị Bé, chú cùng địa phương, đã cùng gia đình gom góp và vay của nhiều người.
Một số tiền lên tới 9.000 đô la Mỹ đưa cho Hiệp chạy cho con trai mình được đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Nhưng sau nhiều lần khất lần khất lượt, đến nay gia đình mới rõ là mình bị lừa và cũng không thể lấy lại được số tiền.
Cứ bảo là đi nhanh đi chóng, xong rồi là để tháng 4 đi, xong rồi đến tháng 5 đi, xong cùng học.
Con học được vài hôm thì lại bảo là không cần phải học, cái dây này không cần phải học, chạy hết nó.
Thế là bảo đi nhanh rồi cuối cùng không đi được, rồi dần dần cứ mãi mãi thế là không lấy được tiền, đi cũng không đi được mà lấy tiền không lấy được.
2 tháng thì con tôi không đi được thì là đại khái là tôi hỏi anh ấy là bây giờ là tiền tôi đã nộp đầy đủ cho anh rồi.
Mà tôi tin anh này, tôi đưa cho anh hết cả tiền. Bây giờ là con tôi tại sao mà không đi được?
Anh bảo là bác cứ đợi đi, đợi sang từ nay đến đôi mươi này con nhà bác đi sẽ đi được.
Thế là đôi mươi xong lại cuối tháng, cứ hết tháng này sang tháng khác, đến tận vừa rồi cách đây được khoảng 2 tháng thì là anh ấy.
Cũng vẫn cứ nói là hẹn khất tháng này tháng nọ.
Căn cứ vào tài liệu trinh sát cùng sự tố giác của các bị hại.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương xác định với vỏ bọc là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Thịnh.
Tuy không có chức năng và cũng không có khả năng tìm việc làm hay làm thủ tục cho những người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài.
Nhưng từ tháng 4 năm 2008 đến tháng 4 năm hai nghìn.
Nguyễn Xuân Hiệp đã nhận tiền, hồ sơ và hứa hẹn làm thủ tục đưa đi xuất khẩu lao động Hàn Quốc, Nhật Bản và xin việc làm cho 7 người dân.
Ở các huyện Cẩm Giang, Gia Lộc, Kinh Môn, Thanh Hà và chiếm đoạt của mỗi trường hợp từ vài nghìn cho tới trên chục nghìn đô la Mỹ.
Tôi không có tài khoản để nhận tiền từ người lao động mà người ta đến giao trực tiếp tại nhà tôi hoặc ở các quán cà phê. Cho con em.
Hoặc cá nhân có nhu cầu đi lao động tại nước ngoài.
Thì trước khi mình có nhu cầu thì mình nên tìm hiểu, bởi vì bây giờ nhà nước cũng đều có những cái chính sách cụ thể và cũng đều đưa lên cái phương tiện thông tin đại chúng.
Do vậy chúng ta cũng đều phải tìm hiểu kỹ trên các phương tiện thông tin đại chúng để làm sao mình tìm đến những cái đơn vị, những công ty, tổng công ty có chức năng thực sự.
Sau khi tiến hành bắt giữ Hiệp, cơ quan an ninh điều tra công an Hải Dương tiếp tục nhận được đơn thư trình báo và tố cáo hành vi lừa đảo của Hiệp.
Của bốn bị hại khác với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra đề nghị những ai từng bị Nguyễn Xuân Hiệp lừa đảo tiếp tục làm đơn trình báo, tố cáo để cơ quan công an củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 3 thì thành phố Hà Nội cũng đã có những phương án để phòng chống bão.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Hoàng Việt sẽ thông tin chi tiết hơn tới quý vị và các bạn.
Thưa các bạn.
Trong sáng ngày hôm nay, tình hình thời tiết tại Hà Nội không có nhiều diễn biến bất thường và phức tạp.
Trời thi thoảng có những lúc mưa nhỏ, hiện nay thì cường độ đang bắt đầu lớn dần.
Và lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị của Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường để ứng trực tại mọi điểm giao thông có những dấu hiệu phức tạp và ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Hiện nay thì đứng cạnh tôi là đồng chí Quách Văn Hội, Trung tá, Phó đội trưởng đội Cảnh sát giao thông số 7 Công an thành phố Hà Nội.
Chúng ta cùng tìm hiểu xem hiện nay thì đơn vị này đang.
Có những sự chuẩn bị như thế nào để sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 3, có thể là Hà Nội sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp?
Vâng, xin chào anh. Thưa anh, đơn vị của mình hiện nay đã nhận được cái điều động như nào từ Công an thành phố Hà Nội để sẵn sàng cho cái việc ứng trực khi bão lũ diễn ra? Thực hiện cái kế hoạch của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm.

Thì theo cái kế hoạch của phòng cũng như là của đội đã xây dựng, là chúng tôi đã xác định một số điểm có thể dẫn đến tình trạng ngập lụt như là đường Tố Hữu, hoặc đường Lê Trọng Tấn của địa bàn Hà Đông, hay là khu vực ngã ba Ba La. Đấy.

để thực hiện theo kế hoạch phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn trong điều kiện của kết xấu thể đại
đặc biệt là khi có thông tin về cơn bão số ba có thể ảnh hưởng đến hà nội trong ngày hôm nay